Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã gặp mặt các đại biểu ưu tú về dự Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh quân đội lần thứ 9 đang diễn ra tại Hà Nội.
Tham dự tại buổi gặp mặt là 60 đại biểu ưu tú, đại diện cho 450 đại biểu thuộc 60 đơn vị đầu mối trực thuộc Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng về dự Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Quân đội lần thứ 9, nhiệm kỳ 2017-2022 và hàng chục vạn cán bộ, đoàn viên, thanh niên quân đội đang thực hiện nhiệm vụ trên mọi miền Tổ quốc, phát huy truyền thống chung với Đảng, hiếu với dân, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì chủ nghĩa xã hội, nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng. Với tinh thần đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Trong các giai đoạn cách mạng, thanh niên quân đội luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, là lực lượng nòng cốt, xung kích, đi đầu trong các phong trào của thanh niên cả nước.
Sẵn sàng chiến đấu, hy sinh, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta viết nên những bản hùng ca lịch sử.
Trong công cuộc đấu tranh giành độc lập tự do, thống nhất Tổ quốc trước đây, cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay. Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Quân ủy Trung ương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng và gửi tới các đại biểu ưu tú cũng như tuổi trẻ toàn quân lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng nồng nhiệt nhất.
Tổng Bí thư ghi nhận và đánh giá cao những kết quả, thành tích xuất sắc mà thanh niên quân đội đã lập được trong thời gian vừa qua.
Khi đã vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành tốt các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ đề ra, giữ vững phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Các phong trào thi đua rất toàn diện, cách thức phấn đấu của từng cá nhân đơn vị rất phong phú, qua đó thể hiện rõ sự sáng tạo, xung kích của tuổi trẻ.
Trò chuyện với các đại biểu, Tổng Bí thư nhấn mạnh, đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, vị thế như ngày hôm nay.
Có được thành tựu đó chính là nhờ sự đóng góp không nhỏ của tuổi trẻ quân đội cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Tổng Bí thư nêu rõ, Đại hội đại biểu Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh quân đội lần thứ 9 diễn ra đúng vào dịp kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Cùng nhiều ngày lễ lớn của dân tộc.
Trong bối cảnh đó, mỗi người trong chúng ta đều tưởng nhớ lời của các bậc lãnh tụ vĩ đại là Lenin và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói về thanh niên.

Nhiệm vụ chủ yếu của đoàn thanh niên là giúp Đảng đào tạo một thế hệ thanh niên xây dựng chủ nghĩa xã hội, xây dựng chủ nghĩa cộng sản vừa hồng vừa chuyên.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng chỉ rõ, với việc học tập, hơn ai hết, tuổi trẻ quân đội càng phải ý thức rõ lời dạy sâu sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Học để làm người, học để làm cán bộ, học để phục vụ nhân dân, phục vụ Tổ quốc, phục vụ Đảng.
Vì vậy, học trước nhất là học chính trị, xây dựng quân đội là đội quân chính trị, tiếp đó là học văn hóa, học chuyên môn nghiệp vụ.
Đấy chính là phẩm chất vừa hồng vừa chuyên.
Mỗi người không chỉ học qua trường lớp sách vở mà phải học qua thực tiễn cuộc sống.
Qua rèn luyện bản thân mình, việc tự học, tự rèn luyện, tự phấn đấu, tự vươn lên càng chứng tỏ vai trò là lực lượng nòng cốt xung kích đi đầu của thanh niên quân đội.
Sẽ tạo mọi điều kiện, Đảng có trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức cái công việc này. Đoàn thanh niên là cánh tay đắc lực của Đảng, là lực lượng nòng cốt của cách mạng. Một dân tộc thì phải có thanh niên làm nòng cốt. Sức mạnh của thanh niên là sức mạnh của dân tộc.
Tổng Bí thư bày tỏ tin tưởng tuổi trẻ quân đội sẽ tiếp tục phát huy truyền thống quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thi đua rèn đức luyện tài, xung kích sáng tạo, phấn đấu xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Xứng đáng với niềm tin và sự mong đợi của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và nhân dân cả nước.